Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư xem xét hướng dẫn thực hiện một số nội dung vướng mắc về thủ tục quy định chủ trương đầu tư dự án xây dựng đường cao tốc Tp Hồ Chí Minh Mộc Bài theo hình thức PPP, hợp đồng BOT.
Cao tốc Tp Hcm Mộc Bài dài 53 km, điểm đầu giao với đường vành đai 3 theo quy hoạch, điểm cuối tại khu kinh tế cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Tổng diện tích thu hồi đất của dự án khoảng 432 ha, trong đó thành phố Hồ Chí Minh có 209 ha, được thực hiện bằng các dự án độc lập theo quy định của Luật Đầu tư công.
Dự kiến tổng vốn đầu tư khoảng 13.600 tỷ đồng.
Để việc triển khai dự án bảo đảm chặt chẽ về mặt pháp lý, Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư xem xét hướng dẫn thực hiện một số nội dung vướng mắc.
Về thẩm quyền quyết định chủ trương đầu tư dự án, về thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn.
Để dự án sớm được triển khai, bảo đảm tuân thủ các quy định của pháp luật.